các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tuyến Phú Thọ Bình Dương do tài xế Lều Văn Giang sinh năm 1980, chú tỉnh Phú Thọ điều khiển, đang vận chuyển 155 chiếc điện thoại di động iPhone 6.
Qua kiểm tra, những chiếc điện thoại này đều không có vỏ, hộp, chủ lô hàng không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Tài xế Giang khai nhận trở thuê số hàng trên cho ông Trần Văn Cường, tạm trú tại Bình Dương.
Tại cơ quan công an, ông Cường, chủ lô hàng trên cho biết số điện thoại iPhone 6 này là hàng Trung Quốc.
Được nhập về với giá khoảng 400.000 đồng một chiếc. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.